Tại tuyến đê biển Tây Cà Mau, hơn 2.100 bờ biển từ Vàm Tiểu Dừa đến Hương Mai thuộc huyện U Minh.
Sóng biển và triều cường đang sạt lở biển nghiêm trọng.
Sóng to dẫn đến nguy cơ vỡ đê bất cứ lúc nào. Và đặc biệt là đoạn 600 m khu vực Vàm Tiểu Dừa, xã Khánh Tiến.
Để bảo đảm đê không bị vỡ, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau triển khai công tác hộ đê khẩn cấp.
Ở đoạn sạt lở với chiều dài 600 m, khu vực nêu trên, đồng thời sử dụng cư tràm, đá, đất.
Để gia cố phòng thủ tạm sát mặt đê cả bên trong và bên ngoài.
Song hành với giải pháp tình thế nêu trên, cơ quan chức năng Cà Mau đang gấp rút thi công.
Hoàn thành 600 mét công trình kè ngầm tạo bãi, khu vực Vàm Tiểu Dừa, kinh phí khoảng 12 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công tác thi công kè bảo vệ đê đang gặp rất nhiều khó khăn do sóng to gió lớn.
Công trình kè nêu trên hiện cơ bản đã hoàn thành công đoạn.
Cắm cọc bê tông, chỉ còn công đoạn đổ đá lớn vào bên trong hai hàng cọc để phát huy tác dụng.
Chắn sóng ngăn sạt lở. Thời tiết bất lợi gây sóng to gió lớn nên xà lan chở vật tư từ đất liền.
Ra khu vực công trình gặp rất nhiều khó khăn. Được biết, sau khi hoàn thành 600 kè ngầm tạo bãi nêu trên.
Tỉnh Cà Mau sẽ triển khai thi công đoạn kè tiếp còn lại ở khu vực sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Từ Vàm Tiểu Dừa đến Hương Mai, chiều dài 1.500 m nhằm bảo vệ an toàn đê biển không bị vỡ.
Giúp hàng nghìn hộ dân khu vực bên trong đê yên tâm lao động sản xuất.